Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức về công tác khắc phục mưa lũ trên địa bàn miền Trung.
Mới đây, ngoài các tổng kết tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Bình Định trong quý 1 khi Covid-19 bùng phát.
Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Phi Long cũng đã yêu cầu các lực lượng quân đội, công an, đoàn thanh niên.
Hỗ trợ người dân thu hoạch hết lúa đã bị ngã đổ do mưa lũ bất thường trong 10 ngày.
Sáng 4 tháng 4, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định Nguyễn Phi Long chủ trì hội nghị trực tiếp và trực tuyến.
Đánh giá tình hình kinh tế xã hội của tỉnh trong quý 1 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2022.
Trong 3 tháng qua, dù dịch COVID-19 tiếp tục bùng phát, nhưng tình hình kinh tế xã hội tỉnh Bình Định.
Vẫn duy trì ổn định và đang phục hồi, phát triển.
Cụ thể, tổng sản phẩm địa phương GRDP tăng 6,5% so với cùng kỳ, thu ngân sách đạt 4.030 tỷ đồng, tăng 120,6% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, sản xuất công nghiệp của tỉnh gặp khó khăn khi giá vật tư, nguyên liệu đầu vào tăng cao, lượng hàng hóa tồn kho còn nhiều.
Tình trạng lấn chiếm đất đai, khai thác trái phép tài nguyên khoáng sản, ô nhiễm môi trường còn xảy ra ở nhiều địa phương trong tỉnh.
Trước mắt, tỉnh Bình Định có hơn.
1.000 hecta lúa đã chín, nhưng do ảnh hưởng của mưa lũ chưa thu hoạch được và nhiều tàu cá của ngư dân bị chìm trong đợt mưa gió bất thường vừa qua chưa được trục vớt.
Ông Nguyễn Phi Long yêu cầu ưu tiên hàng đầu trong quý 2 năm nay là bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế và các địa phương phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện để tổ chức tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chủ tịch.
Nhân dân tỉnh Bình Định cũng yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các địa phương huy động máy móc hỗ trợ người dân thu hoạch lúa.
Các đơn vị quân đội, công an, đoàn thanh niên hỗ trợ nhân lực cho các địa phương, đảm bảo trong 10 ngày phải thu hoạch hết diện tích lúa chín bị ảnh hưởng bởi các đợt mưa vừa qua.
Bên cạnh đó, mau chóng thống kê thiệt hại, đề xuất cơ chế chính sách, hỗ trợ kịp thời cho nhân dân.
Bên cạnh đó, vào buổi chiều cùng ngày, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết, đã thống kê được 80 phương tiện, gồm 2 cano, 45 thuyền, 22 thúng, 11 bè du lịch bị sóng gió đánh chìm.
Đến nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định phối hợp với lực lượng tìm kiếm các sở ngành và chính quyền địa phương tổ chức trục vớt được 30 phương tiện.
Tàu cá công suất nhỏ, hai thúng máy, một cano du lịch ở xã Nhân Lý, hai thuyền, một thúng, 9 bè du lịch ở xã Nhân Hải của thành phố Quy Nhơn.
Và hai thuyền ở xã Mỹ Thọ, huyện Phủ Mỹ.
Hiện các lực lượng tạm thời dừng các hoạt động tìm kiếm, trục vớt do biển đang có gió mạnh và sóng lớn.
Ngoài ra, trong đợt mưa gió bất thường từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 vừa qua, tỉnh Bình Định có hai người bị thương.
mười ba chín trăm linh bảy hecta lúa bị đổ ngã bảy trăm bốn mươi hecta lúa bị ngập úng hai năm trăm bảy mươi tám hecta hoa màu bị ngập úng một trăm hai mươi năm tấn muối bị hư hỏng